Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 2 đã gây mưa lớn kéo dài, làm sạt lở, ngập úng nhiều tuyến đường giao thông quan trọng của Lào Cai.
Trong đó khu du lịch quốc gia Sapa chịu ảnh hưởng nặng nề nhất.
Theo thống kê của Ủy ban Nhân dân huyện Sapa, mưa lớn đã gây ra sạt ta luy dương, làm một người bị thương, ba nhà dân bị ảnh hưởng.
Một điểm giao thông bị sụt sạt, nhiều tuyến đường du lịch bị nước bào mòn, do đó huyện Sapa phải đóng cửa tạm dừng bán vé một số khu du lịch.
Để bảo đảm an toàn cho người dân.
Trước tình trạng diễn biến phức tạp của thời tiết, Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Sapa đã phân công trực 24 giờ trên 24.
bốn giờ, thành lập 4 đoàn công tác đi kiểm tra thực tế tại các xã trên địa bàn huyện, nắm bắt tình hình và tổ chức khắc phục hậu quả của hoàn lưu bão số 2 gây ra.
Mặc dù thời tiết bất lợi nhưng lượng du khách đến Sapa vẫn khá đông.
Trong tuần qua, ước đạt đã có hơn 50.000 lượt du khách đến tham quan tại đây.
Để bảo đảm an toàn, huyện Sapa cũng tổ chức tuyên truyền, hướng dẫn du khách và các cơ sở kinh doanh du lịch.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối, không tham gia các tour du lịch mạo hiểm trong những ngày mưa bão.